Cả gia đình bốn người đang tìm cách vượt biên giới trái phép từ Lào về Việt Nam qua khu vực bản Kèo Cơn.
Xã Canh Du đã bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Theo đó, vào lúc 23 h ngày 19 tháng 8, lực lượng chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch.
Covid mười chín thuộc đồn biên phòng Keng Du, bộ đội biên phòng Nghệ An, phát hiện bốn đối tượng có hành vi.
Nhập cảnh trái phép qua biên giới. Cả bốn người đều trong một gia đình cùng trú tại bản Kèo Cơn.
Xã Canh Du, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An. Qua điều tra ban đầu, cả gia đình sang Lào để làm thuê.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch covid mười chín không có việc làm đã tìm cách vượt biên về Việt Nam.
Đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ. Đồn biên phòng Canh Du đã phối hợp với địa phương.
Tổ chức cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Chiều qua, Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đã tiến hành mời làm việc đối tượng Võ Hoàng Quân.
Trú tại Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh về hành vi lợi dụng mạng xã hội để đưa thông tin sai sự thật.
Vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Sáng cùng ngày, khi địa bàn phường Hiệp Tân Hòa Thành đang trong thời gian phong tỏa để lấy mẫu sàng lọc SARS-CoV-2.
Quân điều khiển xe ô tô tải gặp chốt kiểm soát dịch covid mười chín không cho qua.
Đối tượng cố tình năn nỉ nhưng vẫn không được nên đã lên Facebook viết những lời nói lăng mạ xúc phạm lực lượng.
Sau khi mời làm việc, lực lượng công an Hòa Thành đã yêu cầu Quân gỡ bài đăng trên trang cá nhân và cam kết không tái phạm.
Vụ việc đang được Công an Hòa Thành tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh dịch bệnh, lực lượng công an nhân dân đảm trách nhiệm vụ kép.
Vừa bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, vừa tham gia tuyến đầu chống dịch.
Và trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh ấy, đã ghi nhận các trường hợp cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân là F1, F2.
Thậm chí là bệnh nhân F, trong đó thì đã có cán bộ chiến sĩ bị nhiễm bệnh mà không qua khỏi.
Thực tế này một lần nữa đã đặt ra vấn đề về việc bảo vệ lực lượng tuyến đầu.
Trong đó có lực lượng công an, quân đội trong cuộc chiến cam go chống lại với kẻ thù vô hình.
Trong lúc làm nhiệm vụ thực hiện công tác truy vết covid mười chín, đại úy.
Huỳnh Nhật Minh, sinh năm 1989, Phó trưởng Công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Đã không may bị nhiễm bệnh và hy sinh sau nhiều ngày được điều trị tích cực.
Công tác truy vết các F trong phòng chống dịch nó cũng giống như công tác truy vết trong phòng chống tội phạm.
Nhưng khó khăn hơn, phức tạp hơn vì đối tượng tội phạm chúng ta biết được.
Còn người nhiễm bệnh Covid-19 là khó nhận biết, nó ở quanh ta, trong đồng chí, đồng đội, người thân và trong cộng đồng nhân dân.
Sau sự hy sinh của đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, hầu hết cán bộ chiến sĩ xã Phước Thạnh đều là F1.
Có 20 người phải cách ly tập trung tại đơn vị, chỉ còn một đồng chí công an viên được ở bên ngoài.
Tuy nhiên, quá trình làm việc tại công an xã, đồng chí Minh đã luôn gương mẫu như chấp hành việc đeo khẩu trang.
Khử khuẩn và giữ khoảng cách an toàn nhất có thể với đồng đội để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Nên sau gần 21 ngày, những người là F1 sau xét nghiệm nhiều lần đều có kết quả âm tính.
Để đảm bảo được.
Cái nhiệm vụ tại các vị trí thiếu hụt này thì chúng tôi đã khắc phục bằng cách đó là vừa cách ly tại đơn vị.
Nhưng cũng vừa làm tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân, ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Phước Thạnh.
Rồi huy động lực lượng của cả hệ thống chính trị ở các cấp như là các ấp, xã, tổ dân cư tự quản, tổ Covid cộng đồng.
Cũng như là mô hình Zalo phòng chống tội phạm để thực hiện công tác tuyên truyền, vận động, hướng dẫn, giải thích.
Giải đáp các thắc mắc cho nhân dân trong việc chấp hành và thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Với phương châm của toàn lực lượng, mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị tổ chức trong công an là pháo đài vững chắc chống dịch.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng đã phát huy vai trò sung kích, tích cực tham gia phòng chống dịch.
Từ gian khổ đã xuất hiện nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an chấp nhận hy sinh, rủi ro.
Có thể bị lây nhiễm dịch bệnh bất cứ lúc nào trong quá trình thực thi nhiệm vụ để đảm bảo cuộc sống bình yên, sức khỏe cho nhân dân. Phải bảo vệ tốt nhất, an toàn nhất cho đội ngũ y bác sĩ và những lực lượng tuyến đầu khác. Những đối tượng này họ cần có tiêm hai mũi, càng sớm càng tốt, kể cả lực lượng hậu bị quan trọng như sinh viên y khoa, công an.
Đối mặt với kẻ thù vô hình, lây lan mạnh và nguy hiểm, đã có cán bộ chiến sĩ bị nhiễm bệnh và hy sinh.
Nhưng cũng có F trong lực lượng công an sau thời gian điều trị được xuất viện khỏe mạnh và trở lại tuyến đầu.
Điều đó khẳng định bản lĩnh chính trị, phẩm chất cách mạng, tinh thần ý chí chiến đấu bền bỉ và quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về công tác phòng chống đại dịch COVID-19.
Trong những ngày vừa qua, nhiều tổ chức đảng, đảng viên ở cơ sở đã phát huy vai trò tiên phong gương mẫu.
Không quản ngày đêm, bám, nắm chắc địa bàn, cùng với các cấp chính quyền, quần chúng nhân dân triển khai tích cực các biện pháp phòng chống, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Luôn nhiệt tình, tận tụy hết mình với công việc chung của phường, luôn có mặt mọi lúc, mọi nơi, mỗi khi Đảng và nhân dân cần.
Chính vì thế mà từ bao năm nay, người dân trên địa bàn phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Vẫn gọi ông Đỗ Văn Tý, trưởng ban bảo vệ dân phố, là người vác tù và hàng tổng. Hàng ngày thì tôi đi chợ thì là cũng được.
Phát phiếu cách ngày cách ngày. Thế và tôi đi chợ thì hay là gặp đồng chí Đỗ Văn Tý. Thế là đồng chí là bên bảo vệ, nhưng mà đồng chí rất là nhiệt tình, năng nổ trong công việc mà chỉ đạo anh em cũng như là hướng dẫn người dân rất là chu đáo, ân cần và nắm rất là chắc những cái tiêu chí về phòng chống dịch của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như là chỉ thị 17 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ngay từ khi Hà Nội thực hiện giãn cách toàn thành phố theo chỉ thị số 16, ông Tý đã cùng các thành viên trong ban bảo vệ dân phố.
Tập hợp các anh em trong ban, phối hợp cùng các lực lượng tham gia bảo vệ tại chốt phòng chống dịch.
Đồng thời luôn nhắc nhở tuyên truyền.
Đến người dân thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch theo khuyến cáo của Bộ Y tế. Tôi với đồng chí Tý thì là cũng là quan hệ là cũng cùng một cái chi bộ sinh hoạt. Với cương vị của đồng chí Tý thì rất là nhiệt tình, không quản nắng mưa, kể cả những chốt trực đỏ và xanh là đồng chí thường xuyên đến nhắc nhở, động viên các tổ chốt là giữ vững và làm tròn trách nhiệm của.
Nói đi đôi với làm, chính vì thế trong suốt những năm làm trưởng ban bảo vệ dân phố.
Ông Tý luôn được người dân các cấp chính quyền tin tưởng, nhất là trong giai đoạn hiện nay.
Khi tình hình dịch bệnh đang ngày càng có diễn biến phức tạp.
Thì hơn lúc nào hết, ông Tý càng phải nêu cao tinh thần trách nhiệm của mình trong công việc cũng như trong cuộc sống hàng ngày.
Tôi thì là một đảng viên.
Thật là trong lúc nào cũng trong phong trào quần chúng nhân dân thì lúc nào cũng phải gương mẫu.
Đi trước, làm việc lúc nào cũng phải tận tụy công việc được đảng viên đảng giao phó.
Chúng tôi là cái lực lượng, là cái cánh tay nối dài của lực lượng công an.
Thế nên là vì nhân dân phục vụ, vì nhân dân.
Nên là chúng tôi là rất là tự hào.
Sẵn sàng đi tiên phong trong lĩnh vực đó để đảm bảo công tác gần dân, giúp dân.
Và đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Mục tiêu chúng tôi là đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Đồng chí Đỗ Văn Tý là một trong tấm gương sáng và tích cực.
Tham gia rất nhiều các hoạt động phối hợp với lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Và được nhân dân đánh giá cao và xây dựng được vị thế của lực lượng công an quận.
Cũng như là lực lượng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Liên quan đến huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Đồng chí Đỗ Văn Tý và vừa rồi là được Chủ tịch Ủy ban quận Bắc Từ Liêm.
Xét tặng là gương điển hình tiên tiến trong phong trào phòng chống tội phạm của quận Bắc Từ Liêm năm 2021.
Mặc dù dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, nhưng với sự vào cuộc đồng bộ, quyết liệt, chặt chẽ.
Của cấp ủy chính quyền và sự nêu gương của cán bộ đảng viên ở các tri bộ.
Sẽ góp phần đẩy lùi dịch bệnh ra khỏi cộng đồng một cách sớm nhất.